Ông Nguyễn Trọng Thái, Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết.
8 tháng của năm 2015, tính từ ngày 16 tháng 12 năm 2014 đến ngày 15 tháng 8 năm 2015.
Toàn quốc đã xảy ra hơn 14.600 vụ, làm chết hơn 5.800 người, làm bị thương hơn 13.200 người.
So với cùng kỳ năm 2014, tai nạn giao thông đều giảm ở cả ba tiêu chí.
Như giảm được 2.086 vụ, giảm 241 người chết và giảm 2.528 người bị thương.
Cụ thể, tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên xảy ra là hơn 6.000 vụ.
Làm chết 5.821 người, bị thương 3.823 người.
So với cùng kỳ năm 2014, giảm 253 vụ, 241 người chết, giảm 45 người bị thương.
Va chạm giao thông xảy ra là 7.920 vụ.
Làm bị thương nhẹ 9.411 người, so với cùng kỳ năm 2014 giảm 1.833 vụ, giảm 2.483 người bị thương.